các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Và trong đó thì 7.445 ca ghi nhận ở trong nước và 1.582 ca nhập cảnh.
Số lượng ca mắc mới tính từ ngày 27 tháng 4 đến nay là năm.
Thưa quý vị, ngày hôm nay ngày 8 tháng 6, vaccine phòng COVID-19 Nanocovax của Việt Nam dự kiến sẽ được tiêm thử nghiệm giai đoạn 3.
Theo thông tin từ Học viện Quân y Bộ Quốc phòng, tính đến ngày 7 tháng 6 đã có hơn 6.000 tình nguyện viên đăng ký tiêm thử nghiệm giai đoạn 3 này.
Giai đoạn 3 nhằm đánh giá hiệu lực bảo vệ của vaccine.
Trước đó, sau hai giai đoạn tiêm thử nghiệm, 100% tình nguyện viên đều sinh kháng thể trong máu.
Nanocovax là vaccine ngừa COVID-19 đầu tiên của Việt Nam được đưa vào tiêm thử nghiệm lâm sàng lên người.
Và vaccine do Công ty Cổ phần Công nghệ Sinh học Dược Nanogen nghiên cứu triển khai từ tháng 12 năm hai nghìn.
Thưa quý vị, đồn trưởng đồn biên phòng Simacai, Bộ đội biên phòng tỉnh Lào Cai đã khởi tố vụ án hình sự liên quan đến đối tượng tổ chức cho người khác xuất cảnh trái phép xảy ra tại địa bàn biên giới thuộc đơn vị phụ trách.
Trước đó vào ngày 12 tháng 5, tại khu vực biên giới thuộc thôn Lù Dì Sán, xã Sán Trải, huyện Simacai, tổ công tác đã phát hiện hai công dân đang có hành vi vượt biên giới xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc.
Các đối tượng gồm Vàng Xeo Vư sinh năm 1994, Vàng Thị Mỹ sinh năm.
1994, cùng chú tại xã Hua Nhìn, huyện Bắc Yên, tỉnh Sơn La.
Bước đầu Vàng Xeo Vư khai nhận đã được một người phụ nữ ở bên Trung Quốc thuê đi đón một người phụ nữ hiện đang làm công nhân tại khu công nghiệp Yên Phong, Bắc Ninh để đưa sang Trung Quốc với tiền công là 3.300.000 đồng.
Vư đã dùng xe máy cá nhân của mình xuống khu công nghiệp Yên Phong Bắc Ninh để đón Vàng Thị Mỹ để đưa sang Trung Quốc.
Tuy nhiên, khi hai người đến biên giới đang tìm cách vượt biên giới thì bị bắt giữ.
Vư còn khai báo đã nhiều lần đưa đón người qua lại biên giới để thu lợi bất chính. Bản thân đã bị phạt 3 năm 6 tháng tù giam về hành vi mua bán người.
Huy động tối đa lực lượng tham gia phòng chống dịch, Công an thị xã Quảng Yên, tỉnh Quảng Ninh đã triển khai nhiều biện pháp chủ động nắm bắt tình hình, kịp thời phát hiện và ngăn chặn các hành vi vi phạm, trục lợi trong hoạt động phòng chống dịch.
Ghi nhận sau của nhóm phóng viên.
Đây là đối tượng Lê Văn Mạnh, sinh năm một nghìn chín.
1985, trú tại quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng, vừa bị công an thị xã Quảng Yên bắt quả tang khi đang sử dụng con dấu giả của Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thị xã Quảng Yên.
Hồng đưa 4 công dân không đủ điều kiện phòng chống dịch đi qua chốt kiểm soát phòng chống dịch tại trạm thu phí cầu Bạch Đằng, cao tốc Hạ Long Hải Phòng.
Qua đấu tranh, Mạnh khai nhận thấy việc kiểm soát phòng chống dịch tại chốt làm rất chặt nên đối tượng này đã làm giả con dấu của Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thị xã Quảng Yên, hòng qua mắt lực lượng kiểm soát để đưa những người không đủ điều kiện phòng chống dịch đi vào Quảng Ninh.
Khi đang thực hiện hành vi vi phạm thì bị cơ quan công an phát hiện.
Trường hợp mà sử dụng con dấu giả để cho phép lưu thông trong cái trường hợp dịch này thì rất đáng là lên án và cần phải có những cái chế tài xử lý thật là nghiêm khắc để cả nước.
Bây giờ cả nước đang chung tay phòng chống dịch.
Vậy là không được.
Xử lý thì theo hình thức của pháp luật quy định.
Nhưng về vấn đề ở đây là vấn đề về ý thức con người, chúng ta không nên như thế.
Tôi rất bức xúc và rất là phê phán hành động này.
Từ đầu năm đến nay, nhờ làm tốt công tác phòng ngừa, bám địa bàn, nắm tình hình cùng với thực hiện nhiệm vụ phòng chống dịch.
Công an thị xã Quảng Yên đã phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ đấu tranh bắt giữ nhiều đối tượng tội phạm.
Trong đó có hai vụ vận chuyển ma túy với số lượng lớn, bàn giao cơ quan chức năng xử lý theo quy định. Trước cái tình hình diễn biến phức tạp của dịch bệnh.
Ngoài công tác phòng chống dịch thì chúng tôi cũng phải thường xuyên tăng cường công tác phòng chống tội phạm để đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Chỉ đạo các lực lượng nắm tình hình trên không gian mạng để phát hiện, xử lý nghiêm các đối tượng đăng tin sai sự thật, làm ảnh hưởng đến tình hình trong công tác phòng chống dịch và an ninh trật tự.
Trước tình hình dịch còn diễn biến phức tạp, cùng với các lực lượng chức năng trên tuyến đầu chống dịch.
Mỗi người dân hãy tự giác thực hiện nghiêm.
Các biện pháp phòng chống dịch, đồng thời chủ động phát hiện và tố giác các hành vi vi phạm quy định phòng chống dịch.
Bản tin xin được tiếp tục với các thông tin an ninh trật tự đáng chú ý khác.
Sau khi liên tiếp phát hiện các vụ sử dụng trái phép chất ma túy trên địa bàn huyện Tiên Lữ, tỉnh Hưng Yên.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tiên Lữ đã bắt giữ Nguyễn Thị Duyên sinh năm 1989 về hành vi tàng trữ mua bán trái phép chất ma túy.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở của Duyên, lực lượng chức năng đã thu giữ được 17 túi ni lông bên trong có chứa chất màu trắng nghi là ma túy đá.
Viên nén màu hồng, 4 viên nén màu xanh nghi là ma túy tổng hợp, một vật kim loại hình súng màu nâu đen cùng một số vật dụng giấy tờ liên quan.
Tại cơ quan điều tra, Duyên khai nhận toàn bộ số ma túy trên là của mình.
Tiến hành trưng cầu giám định, kết quả bước đầu xác định hai trong số 17 túi ni lông bị thu giữ là ma túy dạng methamphetamine, khối lượng.
31,72 gram. Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tiên Lữ đang tiếp tục điều tra xác minh mở rộng vụ án.
Tại Đắk Lắk, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk vừa triệt phá thành công một nhóm đối tượng chuyên cho người dân vay tiền với lãi suất lên đến hơn 1.000% một năm.
Bước đầu cơ quan công an đã làm rõ nhóm đối tượng bắt đầu hoạt động tín dụng đen từ tháng 1 năm 2021.
Hàng ngày các đối tượng in hàng loạt tờ rơi quảng cáo với nội dung.
Cho vay lãi suất thấp, thủ tục đơn giản, giải ngân trong ngày, rồi đi giải trên các tuyến đường.
Sau khi người dân cần vay tiền liên hệ đến số điện thoại in trên tờ rơi quảng cáo thì các đối tượng sẽ đến tận nhà xác minh tài sản.
Thấy người vay có đủ điều kiện để trả nợ thì các đối tượng sẽ cho vay.
Với thủ đoạn đó, từ đầu năm 2021 đến khi bị bắt, bảy đối tượng này đã cho hơn 100 người dân ở tỉnh Đắk Lắk vay tổng số tiền trên 3 tỷ đồng.
Với lãi suất từ 243,3% đến hơn 1.000%.
Một năm, thu lợi bất chính hơn 1 tỷ đồng.
Thưa quý vị, trong tháng 6 này sẽ diễn ra nhiều giải bóng đá lớn, đó là giải vô địch bóng đá châu Euro 2020 và vòng loại World Cup 2022 khu vực châu Á.
Đây là thời điểm tội phạm đánh bạc, tổ chức đánh bạc thường lợi dụng để hoạt động phạm tội.
Chính vì vậy mà Công an tp Hà Nội đã chủ động đón đầu tấn công khi xảy ra.
Và vừa qua, một đường dây đánh bạc tổ chức đánh bạc và tàng trữ trái phép chất ma túy vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tp Hà Nội.
Đấu tranh triệt phá. Cầm đầu đường dây này là một nữ quái với nhiều thủ đoạn tinh vi.
Tổ chức đánh bạc và sử dụng ma túy tại một trung cư cao cấp trên địa bàn quận Hai Bà Trưng, Hà Nội.
Khi tổ công tác của phòng cảnh sát hình sự công an tp Hà Nội bất ngờ ập vào, đã bắt quả tang 6 đối tượng.
Đang có hành vi đánh bạc và sử dụng trái phép chất ma túy.
Tiếp tục điều tra mở rộng, lực lượng chức năng đã đồng loạt khám xét khẩn cấp và tạm giữ thêm 4 nghi phạm.
Trong đó có Trịnh Thị Phương được xác định là đối tượng cầm đầu điều hành đường dây này.
Theo tài liệu điều tra, từ năm 2019 đến nay, Trịnh Thị Phương nhận ghi lô đề của nhiều người.
Với số lượng tiền đánh bạc rất lớn lên đến khoảng 1.200 tỷ đồng.
Khi giao dịch với người chơi, nhóm của Phương đều sử dụng sim giác hoặc thông qua các ứng dụng.
Trên điện thoại, người chơi có thể thanh toán tiền mặt trực tiếp hoặc nộp tiền qua tài khoản ngân hàng.
Để điều hành đường dây, Trịnh Thị Phương đã thuê một số đối tượng tham gia vào các mắt xích. Hôm ở quán cà phê tôi nhận tin nhắn của chị Phương, 12.000 điểm lô là 259 triệu 800. Và khi sau kết quả thì trúng 4.000 thì là tôi với chị Phương đánh bạc là hơn 500 triệu. Tất cả hình thức là qua tin nhắn. Tôi ngày 6 tháng 5 năm 2021 có chuyển.
Tin nhắn lô đề cho chị Phương là 12 tin và tổng số tiền là hơn 900 triệu. Tổng số tiền thắng thua là hơn 900 triệu. Tất cả hình thức giao dịch liên lạc thì tôi chỉ sử dụng qua tin nhắn.